Công an thành phố Huế vừa bắt giữ Phạm Thị Nở trú tại xã An Phú Tây, tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nở là đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản cách đây hơn 21 năm.
Ngày 31 tháng 5 năm 2000, Phạm Thị Nở cùng với hai đối tượng khác vào chợ Đông Ba Huế lấy trộm đi một túi xách bên trong có chứa nhiều tài sản, bị công an phát hiện bắt giữ.
Tháng 10 năm 2000, Tòa án Nhân dân tp Huế tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Nở 6 năm tù giam.
Tuy nhiên, Nở bỏ trốn khỏi địa phương, thay đổi nhiều nơi ở khác nhau và không chấp hành bản án của tòa án.
Tháng 4 năm 2002, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định truy nã đối với Nở.
Sau một thời gian dài truy nã, ngày 8 tháng 6 năm 2023, tại đường Hải Thượng Lãn Ông, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Huế đã bắt giữ được Nở.
Sau khi bỏ trốn khỏi địa phương, Nở sinh.
Sống ở nhiều nơi và tự lấy tên gọi là Phạm Thị Nga nhằm che giấu nhân thân lai lịch, trốn tránh truy nã, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.